Tại cảng cá Lạch Cờn, phường Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai, Đoàn Thanh niên Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ trao tặng cờ Tổ quốc, tặng quà cho ngư dân trên địa bàn thị xã Hoàng Mai.
Tại buổi lễ, Đoàn Thanh niên Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An và các đơn vị phối hợp đã tặng 2.000 lá cờ Tổ quốc mới cho các chủ tàu thuyền là ngư dân trên địa bàn thị xã Hoàng Mai.
Tặng 10 suất quà, mỗi suất trị giá 800.000 đồng cho 5 hộ ngư dân là gia đình chính sách và 5 học sinh nghèo vượt khó học giỏi là con em của các gia đình ngư dân trên địa bàn thị xã.
Nhân dịp này, đồn biên phòng Quỳnh Phương, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã tặng 2 suất quà cho hai gia đình chính sách và tặng 30 áo phao, 30 phao cứu sinh cho các chủ tàu thuyền là ngư dân trên địa bàn thị xã Hoàng Mai.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thị xã và Ban Chỉ huy quân sự thị xã Hoàng Mai đã tặng 8 suất quà cho 8 chiến sĩ dân quân trên địa bàn có hoàn cảnh khó khăn.